Sạch, loại bỏ lá thừa, hoa hòe được mang đi rang khoảng 15 đến 20 phút, sau đó cho vào ủ thêm khoảng 10 phút.
Rồi mang đi phơi từ 2 đến 3 tiếng với những ngày nắng to và từ 4 đến 5 tiếng với những ngày ít nắng.
Không gian đây ngào ngạt một mùi thơm, và đó chính là mùi thơm của hoa hòe khi mà đã được sao qua lửa, tạo nên một cái mùi thơm rất đặc trưng như vậy, mà khi còn hoa tươi thì sẽ không có được mùi như vậy đâu ạ.
Sau ngần ấy công đoạn, hoa hòe đã đủ tiêu chuẩn để trở thành một loại thức uống thanh nhiệt và tốt cho sức khỏe.
Mùi thì rất là thơm. Vị thì rất là dễ uống.
Trà hoa hòe thì có tác dụng gì đối với sức khỏe hả anh?
Nó sẽ có cái tác dụng là giải nhiệt và cái thứ hai nữa là rất công dụng tốt cho những người cao huyết áp.
Nếu như mình uống độc hoa hòe không thì nó có vị nó hơi đắng đắng, nhưng nếu mà mình có thêm độ khoảng vài cọng cam thảo vào nữa thì uống rất là tốt.
Thu hoạch hoa hòe thì với tôi đã là một trải nghiệm vô cùng thú vị.
Rồi, nhưng mà sẽ tuyệt vời hơn khi ngồi dưới bóng cây rợp mát như thế này và chúng ta lại được nhâm nhi một ly trà hoa hòe rất chi là thơm ngon.